Vụ hè thu năm nay, Thanh Hóa dự kiến gieo cấy khoảng 116.000 ha lúa, nhưng do hạn hán kéo dài nên đến thời điểm này vẫn còn 4.000 ha chưa gieo cấy.
Tại một số địa phương, nhiều diện tích lúa đã gieo cấy xuất hiện tình trạng héo khô vì nắng nóng.
Hạn hán không chỉ khiến người dân thiếu nước sản xuất mà còn thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, nhiều giếng khoan cũng trong tình trạng cạn kiệt.
Tại phần diện tích đã cấy có 10.600 ha bị thiếu nước, trong đó 7.500 ha thiếu nước nghiêm trọng.
Ngành nông nghiệp đang tận dụng tối đa nguồn nước ở một số nơi có mưa để gieo cấy đúng thời vụ, chăm sóc lúa đã gieo cấy để bảo đảm diện tích.
Tuy nhiên, dự kiến khoảng 3.000 hectare đất lúa của bà con sẽ phải chuyển đổi sang các loại cây ngắn ngày khác.